Theo thống kê mới nhất của Tổng cục Hải quan cho thấy, tổng giá trị xuất nhập khẩu của Việt Nam trong nửa cuối tháng 6 đạt 20,96 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,5% so với nửa đầu tháng 6.
Kết quả đạt được trong nửa cuối tháng 6 giúp đưa tổng giá trị xuất nhập khẩu của cả nước trong 6 tháng đầu năm đạt gần 243,48 tỷ đô la Mỹ, tăng 8%, tương ứng tăng 18,1 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm 2000.
Trong đó, tổng trị giá xuất nhập khẩu của doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đạt 153,87 tỷ đô la Mỹ, tăng 6%, tương ứng tăng 8,67 tỷ đô la Mỹ.
Trị giá xuất nhập khẩu của khối doanh nghiệp trong nước là 89,61 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,8%, tương ứng tăng 9,43 tỷ đô la Mỹ.
Đáng chú ý, kỳ 2 tháng 6, cán cân thương mại hàng hóa thặng dư 1,5 tỷ đô la Mỹ, đưa mức xuất siêu cả nước trong 6 tháng đầu năm lên.